Đối với bà con xã Lương Tâm, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang, ngày 19 tháng 5 luôn là ngày hội.
Bà con luôn chuẩn bị từ rất sớm để đến đúng ngày sinh nhật của Bác.
Mọi người lại tập trung về đền thờ Bác Hồ với các lễ vật do chính tay người dân làm để dâng lên Bác.
Đền thờ Bắc Hồ tại xã Lương Tâm mãi mãi là dấu son đầy tự hào của đồng bào miền Tây nước Việt.
Năm nào cũng vậy, gần tới ngày sinh nhật Bác Hồ.
Ông Lê Văn Thống, trưởng ban cúng tế đền thờ Bắc Hồ đã có mặt cả ngày trong khuôn viên đền thờ để lo cho ngày lễ.
Dù tuổi đã cao, nhưng mỗi khi nhắc đến việc lập đền thờ Bác Hồ là ông Tư Thống lại trẻ lại.
Ông Tư Thống thuộc lòng các hiện vật hình ảnh về cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng của Bác Hồ được trưng bày trong đền. Tổ chức này là chúng.
Suy nghĩ đầu tiên của tôi đó là tổ chức thờ Bác là để cho cái thế hệ hôm nay đi theo con đường của Bác đã vạch ra.
Và để giáo dục.
Cho thế hệ mai sau là tiếp tục là khẳng định con đường đó là cái con đường mà chính xác nhất.
Trong thời kỳ chiến tranh, Đảng bộ và quân dân huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã luôn tự hào về truyền thống cách mạng vẻ vang của quê hương mình.
Nơi có đền thờ Bác Hồ được lập từ khi Bác đi xa.
Vượt qua khói lửa đạn bom, đền thờ vẫn vững vàng như tấm lòng kiên trung của người dân nơi đây đối với Đảng, với Bác Hồ.
Để tỏ lòng biết ơn sâu sắc Chủ tịch Hồ Chí Minh, ông Nguyễn Văn Dô năm nào cũng cùng bà con đến dọn.
Dẹp cho khang trang tại đền thờ Bắc Hồ vào dịp lễ 19 tháng 5.
Việc này đã trở thành thói quen khắc sâu trong cuộc đời ông.

Đền thờ Bác Hồ ở xã Lương Tâm, những ngày lễ 19 tháng 5, Tết Nguyên đán, Quốc khánh mùng 2 tháng 9, nhiều hoạt động văn hóa, thể thao du lịch giải trí được tổ chức, thu hút hàng chục ngàn.
theo các bác đền thờ bắc hồ đã được dọn dẹp cho khang trang tại đền thờ bắc hồ vào dịp lễ mười chín tháng năm